Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao vừa hoàn tất cáo trạng vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư Hạ tầng và Đô thị Dầu khí Petroland.
Trong vụ án này, Bùi Minh Chính, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Petroland và 7 bị can khác bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo lời khai của các bị can, để có tiền chi đối ngoại khi làm các thủ tục hành chính cho các dự án của Petroland.
Chi tiếp khách, tặng quà cấp trên hay đi công tác nước ngoài, các bị can đã cùng nhau lập, ký và thanh toán khống các hợp đồng dịch vụ môi giới chuyển nhượng bất động sản.
Kết quả là từ năm 2012 đến năm 2017, các đối tượng đã bàn bạc làm trái công vụ, trái quy định của pháp luật, lập khống 17 hợp đồng.
Và một phụ lục hợp đồng dịch vụ môi giới, tư vấn và thanh toán, gây thiệt hại cho Petroland số tiền hơn 50 tỷ đồng.